các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ban đầu từ năm 2015, Hiến và bà Nguyễn Thị Huyền trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chung sống như vợ chồng tại nhà của bà Huyền ở số 31 đường Nguyễn Tuân nhưng không đăng ký kết hôn.
Vào ngày 25 tháng 5, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn, Hiến dọn ra ngoài để thuê ở trọ.
Cho đến giữa tháng 6, Hiến phát hiện bà Huyền có tình cảm qua lại với ông Lê Văn Lành, chú tại huyện Đắc Mi, tỉnh Đắk Nông.
Cho đến trưa ngày 16 tháng 7, Hiến đã đột nhập vào nhà bà Huyền.
Thấy hai người thân mật với nhau, Hiến đã cầm dao đâm ông Lành và bà Huyền nhiều nhát.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh liền đưa hai nạn nhân đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Nhưng bà Huyền đã tử vong, còn ông Lành đang được tiếp tục điều trị.
Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khoảng h 30 phút ngày 22 tháng 7.
Công an huyện Cẩm Xuyên nhận được tin báo của ông Phan Văn Hảo sinh năm 1970.
Trú tại xóm Hợp Sơn, xã Thanh Lộc, đã bị 6 đối tượng thuê xe ô tô tìm đến rồi dùng dao và kiếm.
Ép buộc ông Hảo phải ký giấy vay nợ với số tiền là 250 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Cẩm Xuyên phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tiến hành truy bắt các đối tượng.
Cho đến trưa ngày 22 tháng 7, lực lượng công an bắt giữ 5 đối tượng khi đang điều khiển xe ô tô.
Di chuyển tại địa bàn xã Cẩm Lĩnh, gồm các đối tượng là Phạm Đình Đan, Nguyễn Đăng Hà.
Trần Đình Phong, Võ Hữu Sáu và Sầm Văn Bính cùng chú tại xã Châu Thuận, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Riêng đối tượng Bính đã có một tiền án về tội mua bán phụ nữ.
Khi tiến hành khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ một ô tô, 6 dao kiếm các loại.
Và 5 chiếc điện thoại di động cùng một số vật chứng có liên quan.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là vào năm 2016, ông Hảo có vay hai cây vàng của chị Nguyễn Thị Dung.
Tại Hải Dương, hiện nay đang đi lao động tại Đài Loan.
Sau nhiều lần chị Dung đòi nợ nhưng ông Hảo vẫn chưa trả nên chị Dung đã gọi điện nhờ Nguyễn Văn Hà.
Đòi nợ hộ. Hà đồng ý và rủ thêm các đối tượng trên cùng tham gia thực hiện vụ việc.
Để có tiền mua ma túy và chơi game, Nguyễn Thanh An sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã cùng đồng bọn đột nhập vào một cửa hàng cầm đồ.
Và lấy trộm nhiều xe gắn máy.
Và với hành vi trên, Nguyễn Thành An vừa bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Vào dạng sáng ngày 13 tháng 7, An cùng đồng bọn đột nhập vào một cửa hàng cầm đồ trên địa bàn phường 8.
Thành phố Bạc Liêu lấy trộm 5 xe gắn máy với tổng trị giá hơn 150 triệu đồng.
Sau khi lấy trộm, các đối tượng đem bán để lấy tiền chơi game và mua ma túy sử dụng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh An để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Bản tin tiếp tục với thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 25 tháng 7.
Việt Nam ghi nhận thêm 2 trường hợp mắc covid mười chín.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và không lây lan ra cộng đồng.
Ca bệnh số 414, 415 đều là bệnh nhân nam.
Có địa chỉ tại xã Đại Hợp, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng và xã Ninh Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vào ngày 17 tháng 7, thì cả hai trường hợp này từ Nga quá cảnh Belarus về sân bay Vân Đồn.
Trên chuyến bay số hiệu VN 5062 đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Trung đoàn 855 tỉnh Ninh Bình.
Và hiện nay cả hai bệnh nhân được cách ly điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên.
Huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Liên quan đến việc phát hiện trường hợp bệnh nhân nghi mắc COVID-19 tại Đà Nẵng.
Ngay trong đêm, lực lượng công an thành phố đã đồng loạt ra quân tiến hành kiểm tra.
Giả soát, lập danh sách người nước ngoài đang cư trú và làm việc trên địa bàn.
Để chủ động nắm bắt tình hình và triển khai các biện pháp phòng chống dịch khi cần thiết.
Sau cuộc họp triển khai công tác phòng chống dịch, bắt đầu từ lúc 19 h ngày 24 tháng 7.
Công an các phường trọng điểm tại địa bàn quận Sơn Trà.
Hải Châu, Ngũ Hành Sơn đã huy động 100% quân số, kiểm tra tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Khách sạn liên quan đến người nước ngoài.
Ghi nhận tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, bước đầu kiểm tra 10 cơ sở spa, nhà nghỉ.
Chưa phát hiện các trường hợp nào có biểu hiện bệnh nghi ngờ hoặc vi phạm các thủ tục hành chính.
Chúng tôi đã nhanh chóng sau cuộc họp triển khai của giám đốc công an thành phố.
Thì đã họp triển khai tập trung toàn lực lượng.